Trong vài ngày qua, nhiều người sử dụng ứng dụng nhắn tin trên mạng xã hội Facebook Messenger tại Việt Nam.
Đã trở thành nạn nhân của một loại mã độc đào tiền ảo.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã nhanh chóng khuyến cáo tới đơn vị liên quan.
Về các biện pháp phòng chống mã độc lây lan qua Facebook Messenger tại Việt Nam.
Qua phân tích của Cục An toàn thông tin, mã độc đào tiền ảo này lây lan bằng cách gửi đi một tệp tin.
Tên là video_xxx.zip, trong đó xxx là các số ngẫu nhiên.
Đây là một tập tin nén, trong đó có chứa tập tin với định dạng mp4.exe.
Khi người dùng bị nhầm tưởng là tập tin hình ảnh video có đuôi kết thúc là .mp4.
Nên nhấp chuột mở tập tin và máy tính bị nhiễm mã độc.
Nhằm bảo đảm an toàn thông tin và phòng tránh nguy cơ bị mã độc tấn công.
Cục An toàn thông tin khuyến nghị người dùng phải cảnh giác và không mở các tập tin hay đường dẫn lạ.
được gửi đến cục an toàn thông tin

Ví dụ Viber, Zalo, thư điện tử.
Nếu người dùng nhận được các thông tin, tập tin hoặc đường dẫn lạ.
Có thể thông báo hoặc gửi thông tin về Cục An toàn thông tin.
Để tổng hợp và phân tích, cảnh báo dấu hiệu nguy cơ tấn công mạng mới.
Với người dùng đã bị lây nhiễm mã độc.
Cần cài đặt và cập nhật các phần mềm phòng chống mã độc, virus để phát hiện và ngăn chặn.
Loại bỏ mã độc.
Trong trường hợp cần thiết, người dùng và các đơn vị có thể liên hệ với Cục An toàn thông tin.
Số điện thoại 024 3943 6684, thư điện tử aisamic.gov.vn để được phối hợp hỗ trợ.